Trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực sông Lam thuộc địa phận ba xã Khai Sơn, Lạng Sơn và Lĩnh Sơn.
Công an huyện Anh Sơn đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường Thủy PC68, Công an tỉnh Nghệ An.
Phát hiện bắt giữ ba thuyền có hành vi khai thác cát sạn trái phép.
Các chủ thuyền có hành vi khai thác cát sạn trái phép đều trú tại thôn 1, xã Lạng Sơn, huyện Anh Sơn.
Gồm Nguyễn Viết Thuận sinh năm 1962, Phạm Hồng Hải sinh năm 1985, Nguyễn Thị Thuận sinh năm 1960.
Thu giữ mỗi tàu 3 mét khối cát khai thác trái phép.
Qua kiểm tra, các chủ phương tiện này ngoài lỗi khai thác cát sỏi trái phép còn không có giấy chứng nhận đăng ký phương tiện.
Không có giấy chứng nhận đăng ký chuyên môn và chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Cơ quan chức năng đã lập hồ sơ xử phạt hành chính các đối tượng vi phạm với số tiền 3 triệu đồng.
Toàn bộ số phương tiện, tăng vật bị tạm giữ được bàn giao cho công an huyện Anh Sơn xử lý.